Thưa quý vị, hôm nay ngày 22 tháng 8, Tòa án Nhân dân thành phố Hồ Chí Minh tiếp tục phiên tòa sơ thẩm xét xử 12 bị cáo là thành viên của tổ chức phản động có tên gọi là Chính phủ Quốc gia Việt Nam lâm thời.
Về tội hoạt động nhằm lật đổ chính quyền nhân dân theo điều 79 Bộ luật hình sự năm 1999.
Các bị cáo hầu tòa gồm Nguyên Jam Hân, Phan Angel, Đỗ Tài Nhân, Trương Nguyễn Minh Trí, Võ Hoàng Ngọc, Đỗ Quốc Bảo, Trần Tuấn Tài, Trần Văn Vinh, Trần Quang Vinh, Nguyễn Hùng Anh, Nguyễn Văn Chánh và Đỗ Thị Thùy Dung.
Những bị cáo này là thành viên của tổ chức phản động Chính phủ Quốc gia Việt Nam lâm thời do đối tượng Đào Minh Quân, sinh năm 1952, quốc tịch Mỹ, cựu quân nhân chế độ Việt Nam Cộng Hòa cầm đầu.
Thành lập năm 1990 tại Mỹ do.
Đào Minh Quân làm thủ tướng dưới sự lãnh đạo của Đảng Việt Nam Tân Dân Chủ.
Theo kết quả điều tra, các đối tượng đã lôi kéo được hơn 100 người tham gia viết phiếu bầu Đào Minh Quân làm tổng thống hay thực hiện các hành vi chống phá.
Từ cuối năm 2013 cho đến nay, Đào Minh Quân cùng các đối tượng thực hiện nhiều kế hoạch tuyên truyền xuyên tạc chính sách, chủ trương của Đảng và Nhà nước Việt Nam.
Các bị cáo Nguyên James Hunt, Việt kiều Mỹ, Phan Angel, quốc tịch Mỹ, được Đào Minh Quân cử về Việt Nam giữ vai trò chỉ huy, chỉ đạo các thành viên trong nước.
Thực hiện các hoạt động chống phá nhà nước Việt Nam vào dịp lễ 30 tháng 4 năm 2024.
Tuy nhiên, phần lớn hoạt động của các đối tượng này đã bị lực lượng chức năng phát hiện và ngăn chặn.
Phiên tòa dự kiến xét xử đến ngày 23 tháng 8.